Và ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng đỉnh điểm.
Nếu có thể, quý vị nên lên sẵn lịch trình của cả ngày.
Sao cho thuận tiện, hạn chế tiếp xúc với ánh nắng trong một thời gian dài.
Nhất là khung giờ trưa và đầu giờ chiều.